Vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp trực tuyến về sơ kết công tác phòng chống dịch COVID-19 với các tỉnh, thành phố.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và triển khai nghị quyết số 10, số 86 của Chính phủ về các giải pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Theo báo cáo tại hội nghị, sau 26 ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, 19 tỉnh thành phố khu vực phía Nam ghi nhận hơn 216.000 ca mắc.
Số ca mắc mới sàng lọc cộng đồng bắt đầu xu hướng giảm tại một số nơi.
Tuy nhiên, việc thực hiện chỉ thị 16 tại một số nơi, một số thời điểm chưa nghiêm, chưa đầy đủ, chưa dứt khoát, chưa thực chất, chưa thống nhất.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh lại ưu tiên số 1 lúc này trên phạm vi cả nước là chống dịch, chỉ chỗ nào an toàn mới khôi phục sản xuất.
Và sản xuất cũng phải bảo đảm an toàn.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương đưa ra lộ trình, mục tiêu, biện pháp cụ thể để hoàn thành hiệu quả việc giãn cách.
Nếu để kéo dài thì chống dịch không dứt điểm mà kinh tế xã hội cũng không phát triển được, không có nguồn lực để chống dịch.
Thủ tướng tiếp tục nhấn mạnh quyết tâm không để xảy ra khủng hoảng y tế và kinh tế xã hội.
Trong điều kiện vaccine khan hiếm, thuốc đặc trị chưa nhiều thì biện pháp giãn cách, cách ly xã hội phải thực hiện nghiêm, cách ly triệt để giữa người với người.
Ai ở đâu thì ở đấy, xét nghiệm thần tốc một cách khoa học, hiệu quả, phát hiện sớm ca bệnh và nguồn lây, nhanh chóng đưa ra khỏi cộng đồng.
Có phương án điều trị phù hợp và tiến hành phong tỏa các ổ dịch nghiêm ngặt, chặt chẽ, không để chặt ngoài.

Tranh thủ thời gian vàng giãn cách xã hội, không để dịch lây lan.